Vào khoảng 5 giờ 30 phút sáng nay 31 tháng 8, một vụ hỏa hoạn lớn đã xảy ra tại siêu thị Copmark nằm trên đường Nguyễn Duy Dương, quận 5, thành phố Hồ Chí Minh.
Bước đầu chưa có thông tin thiệt hại về người, tuy nhiên vụ hỏa hoạn trên đã thiêu rụi nhiều tài sản.
Thông tin ban đầu, thời điểm trên các tiểu thương kinh doanh buôn bán ở tầng trệt thuộc khu kinh doanh thực phẩm phát hiện khói lửa phát ra từ tầng 1 của siêu thị Co.opmart.
Lực lượng tại chỗ đã nỗ lực dập lửa nhưng không thành do bên trong khói đen tỏa ra mù mịt.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận 8 đã điều động nhiều xe chuyên dụng và hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Nhanh chóng triển khai phương án chữa cháy, không để cháy lan toàn bộ siêu thị.
Tuyến đường qua khu vực cũng bị phong tỏa hoàn toàn để lực lượng chức năng thực hiện nhiệm vụ.
Đến 8 giờ 30 cùng ngày, đám cháy cơ bản đã được khống chế, tuy nhiên lực lượng cứu hỏa vẫn liên tục phun nước vào bên trong.
Để làm nguội hiện trường và hút toàn bộ khói đen bên trong ra ngoài.
Nhân viên siêu thị cùng người dân hợp sức để vận chuyển hàng hóa ra bên ngoài.
Hiện chưa có thông tin thiệt hại về người trong vụ hỏa hoạn trên.
Lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra nguyên nhân của vụ hỏa hoạn.